Chính phủ Nga vừa thông qua thủ tục thực hiện sắc lệnh của Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Ký cuối tháng 12 năm ngoái về việc đáp trả giá trần đối với dầu mỏ và các sản phẩm dầu do phương Tây áp đặt.
Sắc lệnh có hiệu lực từ ngày mai ngày 1 tháng 2 và có giá trị đến ngày 1 tháng 7.
Theo đó, cấm cung cấp dầu theo các hợp đồng, trong đó quy định trực tiếp hoặc gián tiếp việc sử dụng cơ chế giá trần.
Theo quy định của chính phủ Nga, nếu cơ quan hải quan khi khai báo hàng hóa phát hiện áp trần giá.
Thì việc vận chuyển hàng hóa qua đường sắt Nga và các đường ống Transneft của Nga.
Đến các quốc gia thuộc Liên minh Kinh tế Á Âu sẽ bị cấm.
Ngoài ra, các cá nhân, pháp nhân xuất khẩu dầu và các sản phẩm dầu của Nga.
sẽ phải giám sát việc không áp dụng giá trần đối với người mua cuối cùng.
Từ ngày 5 tháng 12 năm ngoái, lệnh cấm vận của Liên minh châu EU đối với dầu mỏ Nga vận chuyển bằng đường biển đã có hiệu lực.
Đồng thời các nước G7, Australia và Liên minh châu Âu EU áp giá trần đối với dầu Nga ở mức 60 đô la Mỹ một thùng.
Dự kiến từ ngày 5 tháng 2 tới, biện pháp tương tự sẽ có hiệu lực đối với các sản phẩm dầu.
Nhưng vẫn chưa xác định được mức giá tối đa.